Xin kính chào quý vị và các bạn.
Liên tục 2 ngày qua, các tỉnh thành Trung Trung Bộ có mưa lớn diện rộng.
Nhiều điểm ghi nhận lượng mưa lớn hàng trăm mm, gây ngập úng vùng trũng thấp, ảnh hưởng xấu đến sinh hoạt của người dân địa phương.
Dự báo trong đêm nay, mưa lớn diện rộng còn xảy ra ở các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế.
Và sang ngày mai thì mưa sẽ giảm nhanh về diện và lượng khi nhiễu động gió đông từ biển suy yếu.
Mưa chỉ còn diễn ra từ Thanh Hóa đến Quảng Bình, còn lại thì có mưa rải rác vào chiều tối.
Vào trưa chiều mai thì trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ theo đó tăng dần từ Bắc vào Nam.
Đến các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận có thể đạt mức là từ 32 đến 33 độ.
Tuy mưa giảm nhưng mực nước lũ lên trên các sông ở Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Còn ở mức báo động 1 đến báo động 2, có sông trên báo động 2 trong 24 giờ tới.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi, ngập lụt cục bộ ở vùng trũng thấp ven sông.
Người dân cần chú ý đề phòng.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên chịu tác động chủ yếu của đới gió đông yếu.
Nên có mưa rào rải rác và có nơi có rông vào chiều tối với lượng không lớn.
Còn trưa chiều thì có nắng gián đoạn với mức nhiệt cao nhất ở khu vực Tây Nguyên.
Phổ biến từ 28 đến 31 độ và từ 30 đến 33 độ ở khu vực Nam Bộ.
Trở ra với các tỉnh thành miền Bắc, đêm nay và ngày mai thì có mưa và mưa rào rải rác về đêm và sáng.
Tại các tỉnh ven biển và phía Nam đồng bằng, còn các nơi khác thì phổ biến là không mưa.
Ngày có những khoảng nắng nhẹ với nhiệt độ cao nhất là từ 27 đến 30 độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Toàn Biển Đông bao gồm cả hai vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Gió có hướng đông bắc đến đông, có cường độ trung bình, tình trạng biển ổn định trở lại.
Tuy nhiên còn có mưa rào và rông rải rác khiến tầm nhìn giảm thấp và nguy cơ về tố lốc trong cơn rông.
Nhiệt độ cao nhất trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới mức là 31 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội, tại đây thì có.
Có mưa vài nơi, gió nhẹ, đêm và sáng sớm trời se lạnh.
nhiệt độ là từ hai mươi hai đến hai mươi chín độ